Thưa quý vị, theo Trung tâm Truyền thông Giáo dục thuộc Bộ Giáo dục và Đào tạo.
STEM là một chương trình giảng dạy kết hợp cả bốn môn khoa học, công nghệ, kỹ thuật và toán học.
Áp dụng để giải quyết vấn đề trong cuộc sống hàng ngày.
Giáo dục STEM nằm trong chương trình giảng dạy ở nhiều hệ thống giáo dục trên thế giới.
Và STEM được coi là tuyến đường cao tốc thời 4.0 của giáo dục hiện đại.
Nhằm chuẩn bị cho lực lượng lao động toàn cầu trong tương lai.
Còn tại nước ta, Bộ Giáo dục và Đào tạo cũng rất quan tâm và chỉ đạo thực hiện thí điểm.
Triển khai giáo dục STEM tại các nhà trường.
Điều đặc biệt là dòng chảy giáo dục STEM đang được đón nhận và phát triển mạnh mẽ.
Tại các trường vùng cao.
Những tuyến đường cao tốc thời 4.0 này được khai thông từ những vùng khó khăn nhất.
Góp phần truyền cảm hứng, động lực và thay đổi nhận thức của nhiều người về giáo dục STEM.
Hội thảo, tập huấn, trao đổi kinh nghiệm với các chuyên gia trong lĩnh vực STEM.
Các giảng viên đến từ các trường đại học gần đây đã trở nên phổ biến với các thầy cô giáo vùng cao.
Bởi từ cấp độ phòng, thậm chí là cấp trường cũng đã có thể tổ chức.
Nó làm thay đổi cái nhận thức của giáo viên, tạo cái sự hứng thú cho học sinh.
Trong cái việc học về trường thì tôi sẽ góp ý cùng với cán bộ quản lý và cùng với đồng nghiệp.
Để tổ chức nhiều hơn tiết học STEM.
Về các thí nghiệm ảo này áp dụng đối với tôi thì rất là khả thi so với hiện tại bản thân chúng tôi đang giảng dạy.
Nếu các giáo viên có thể sử.
Dụng được những cái thực tế như ngày hôm nay chúng tôi tập huấn thì học sinh sẽ có khả quan hơn.
Và các kiến thức tiếp thu của học sinh sẽ tốt hơn rất là nhiều.
Ngay sau những buổi tập huấn cho giáo viên là những hoạt động truyền cảm hứng học tập.
Vừa giúp học sinh thấy được sự kết nối giữa các nội dung kiến thức.
Đặc biệt kiến thức về khoa học, toán học, tầm quan trọng của kiến thức.
Tác động đến cuộc sống xung quanh, vừa thực hành làm mẫu cho giáo viên.
Dung đã trao đổi và thống nhất.
Mình cũng biết thêm được nhiều thứ về STEM hơn và học sinh cũng được bước đầu tiếp cận với lại STEM nhiều hơn.
Thông thường thì học sinh chỉ tiếp cận là qua giáo viên thôi, cũng như là các phương tiện thông tin đại chúng hoặc là học sinh tự tìm hiểu qua.
Internet, thì còn bây giờ thì học sinh được tiếp cận với chuyên gia thì các em cũng rất là hứng thú.
Thì giáo viên cũng có nhiều cái.
Nguồn cảm hứng để mà truyền STEM đến học sinh hơn ạ. Một trong những cái mục đích quan trọng nhất là giúp các em học sinh.
Có được cái nhìn khác về những cái môn học mà các em đang được học.
Là nhìn khoa học với một cái gì đấy nó rất là thú vị, hay nhìn toán với một cái góc nhìn nó rất là đẹp.
Chứ không phải chỉ là những phương trình, không phải chỉ là những cái bài tập tính toán.
Hay là những cái công thức ở trong sách giáo khoa mà nó được ứng dụng trong cuộc sống như thế nào.
Và nó có cái đẹp như thế nào? Như vậy là cái mục đích quan trọng nhất đó chính là giúp học sinh có một cái nhìn khác.
Đồng thời cũng giúp giáo viên có được một cái nhìn khác từ góc nhìn.
Của những nhà chuyên môn để mà có thể triển khai được các cái bài học ở trên lớp làm sao đấy nó có cái sự thay đổi.
Có thể là đưa những cái hoạt động.
Bên ngoài cuộc sống vào trong lớp học.
Rất nhiều các hoạt động thú vị liên quan đến khoa học, công nghệ, kỹ thuật và toán học như hội thảo, tọa đàm.
Lớp học trải nghiệm, triển lãm sản phẩm, thi đấu giao hữu VEX IQ Robotics.
Ngày hội STEM.
Đang dần tạo nên một hệ sinh thái giáo dục STEM tại nhiều địa phương vùng cao.
Và một trong những giải pháp để triển khai hiệu quả giáo dục STEM trong mỗi nhà trường.
Khai thác hiệu quả hệ sinh thái STEM thay vì chỉ thực hiện đơn lẻ riêng biệt.
Thưa quý vị.
Thời gian qua, những nỗ lực thúc đẩy giáo dục STEM ở vùng cao đã bước đầu có kết quả nhất định.
Đặc biệt là thay đổi nhận thức về sự cần thiết của giáo dục STEM.
Các hoạt động trải nghiệm trong các ngày hội STEM được tổ chức ở nhiều nơi trên vùng cao đã cho thấy giáo dục STEM rất thú vị.
và cũng rất khả thi.
Ngay cả khi chưa có ngân sách nhà nước.
Ngày hội STEM của huyện Văn Quan, một huyện nằm trong danh sách 74 huyện nghèo nhất của Việt Nam giai đoạn
Không chỉ thu hút sự quan tâm của đông đảo học sinh, phụ huynh trong tỉnh.
Mà còn thu hút sự quan tâm mạnh mẽ của giới chuyên gia học thuật trong lĩnh vực STEM.
Bởi hơn ai hết, họ hiểu tầm quan trọng của việc nuôi dưỡng, thổi bùng đam mê khoa học trong giới trẻ là vô cùng quan trọng.
Đối với sự phát triển bền vững của quốc gia.
Lạng Sơn và Văn Quan là một ví dụ điển hình cho thấy là STEM, là robot, là trí tuệ nhân tạo không có gì là quá xa vời.
Và các trường, dù là các trường phổ thông cơ sở, phổ thông trung học hay kể cả các trường tiểu học ở những huyện nghèo hoàn toàn có khả năng có thể làm được.
Và chúng ta có lòng tin các bạn trẻ ngày hôm nay, các học trò chúng ta ngày hôm nay sẽ có điều kiện để tiếp xúc với những gì là mới nhất.

Trong hệ thống của chúng ta, đồng bộ từ nhận thức của các lãnh đạo.
Cụ thể ở đây là từ sở giáo dục cho đến phòng giáo dục, đến các thầy cô giáo.
Và khi có cái sự mong muốn và quyết tâm làm thì tự khắc sẽ thu hút được những cái người mà mong muốn phát triển giáo dục.
Một ngày hội STEM có nhiều điểm mới hơn hẳn nhiều thành phố lớn.
Hai gian trưng bày những sản phẩm sáng tạo thanh thiếu niên nhi đồng về khoa học kỹ thuật đã tham dự thi cấp huyện, cấp tỉnh.
Điểm đáng chú ý, các sản phẩm trưng bày tại đây đều có kèm theo bản vẽ thiết kế.
Một điểm nhấn khác trong ngày hội đó là phần tranh tài sôi nổi của 29 đội Robotech IQ đến từ Lạng Sơn và 8 tỉnh, thành phố khác trên cả nước.
Trong đó có 3 đội sẽ tham dự giải vô địch thế giới Robotvex 2024 tại Mỹ.
Kết quả các trận đấu được cập nhật bằng phần mềm máy tính và màn hình theo tiêu chuẩn kỹ thuật như giải vô địch quốc gia Robotfest 2024 và các giải quốc tế.
Có thể nói rằng cái việc triển khai giáo dục STEM tại các cơ sở giáo dục trên địa bàn tỉnh Lạng Sơn là khả thi.
Và nhiều trường cho dù là có những cái điều kiện khó khăn về cơ sở vật chất hay đội ngũ giáo viên nhưng vẫn có thể thực hiện được một cách hiệu quả.
và bên cạnh đó thì hoạt động giáo dục stem cũng có thể thực hiện được một cách hiệu quả
và bên cạnh đó thì hoạt động giáo dục stem cũng có thể thực hiện được một cách hiệu quả
và bên cạnh đó thì hoạt động giáo dục stem có hiệu quả rõ rệt trong việc thúc đẩy phương pháp giảng dạy của giáo viên cũng như là hình thành cách học sáng tạo cũng như là năng lực sáng tạo của học sinh trong quá trình thực hiện
Sân chơi để trong quá trình học tập và khơi dậy những cái ý chí rồi là cái khát khao của các em.
Ngày hội STEM ở Văn Quan là minh chứng rõ nét nhất cho thấy giáo dục STEM ở các tỉnh vùng cao, vùng khó khăn.
Đang được thúc đẩy bởi chính sách khuyến khích của lãnh đạo địa phương, sự muốn làm của các sở phòng giáo dục.
Cũng như nhận thức của lãnh đạo các nhà trường trong việc tạo ra một hệ sinh thái giáo dục STEM.
Để thông qua đó mang lại cơ hội học tập STEM cho học sinh, giáo viên từ các chương trình giáo dục chính thức và không chính thức.